Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cho biết đơn vị vừa phối hợp với Sở An ninh Khăm Muộn của Lào.
Triệt phá chuyên án thu giữ 30.000 viên ma túy tổng hợp đang được các đối tượng vận chuyển từ Lào vào Việt Nam để tiêu thụ.
Theo đó, vào lúc 16 h ngày 10 tháng 1 tại km 32 quốc lộ 13 thuộc bản Lầu Khà, huyện Hỉn Bun, tỉnh Khăm Muộn của Lào.
Lực lượng phòng chống ma túy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình phối hợp với Sở An ninh Khăm Muộn.
Bắt hai đối tượng người Lào ở tỉnh Bô Ni Khăm Say là Tròi Ụ Đa Non sinh năm 1990 và Mặn Kẹo Mạt sinh năm 1975.
Đang vận chuyển 30 viên ma túy tổng hợp bằng xe ô tô bán tải.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận đang vận chuyển số ma túy trên để giao cho đối tượng không rõ tên là người Việt Nam.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao các đối tượng và tang vật cho lực lượng an ninh Lào để tiếp tục điều tra.